Để ứng phó với cơn bão số 9, hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Ninh Thuận đã ra công điện triển khai công tác phòng chống bão.
Theo đó, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi đánh bắt và hoạt động trên biển kể từ 10 giờ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 11.
Sáng ngày 23 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận có mưa rào, một số hồ thủy lợi như hồ Trà Co, Cho Mo, Phước Trung, Ma Trai, Tân Giang, Núi Một.
Đã xả lũ từ 0,29 đến 3,57 mét khối một giây. Toàn tỉnh có 2.560 chiếc tàu, 15.553 lao động.
Hiện có 2.110 tàu trên 11.651 lao động đã neo đậu an toàn tại các khu vực tránh trú bão tại địa phương.
Lực lượng vũ trang đã cử 900 cán bộ chiến sĩ trực chiến tại các thôn, xã ven sông, ven biển, giúp người dân chằng chéo và di rời bè nuôi thủy sản đến nơi tránh trú an toàn.
Hầu hết người dân đã đều ký cam kết di rời.
Đến nơi tránh trú an toàn. Đến 16 giờ cùng ngày, bầu trời vẫn còn nhiều mây đen, một số vùng có mưa rào, sóng biển dâng cao và đập mạnh.
Công tác ứng phó tại những vùng dự báo sẽ xảy ra lũ ống, lũ quét và sạt lở đang duy trì tốt.